Trạm thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ km 17 100 đường Hòa Lạc, Hòa Bình.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn BOT quốc lộ 6 Hòa Lạc, Hòa Bình thu phí.
Thuộc xóm Văn Minh, xã Yên Quang, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Đã phải xả trạm do hàng trăm người dân và khoảng 30 phương tiện xe ô tô các loại.
Đã đỗ ở trạm để phản đối về việc thu phí chưa hợp lý.
Gây ùn tắc giao thông cả hai chiều dài hơn 1 km trong nhiều giờ.
Trên địa bàn xã Yên Quang có khoảng 100 xe gồm cả xe chính chủ và không chính chủ.
Lãnh đạo trạm thu phí giải thích chỉ miễn giảm cho xe chính chủ là người địa phương.
Với mức giảm 50% giá vé, xe không chính chủ vẫn thu phí bình thường.
Trong khi người dân địa phương mong muốn được miễn giảm 100% giá vé.
Gia đình nhà tôi ở xóm ngay ngay xóm này luôn. Là từ xóm chúng tôi đi ra trung tâm ủy ban xã, trường học mầm non cấp 1 cấp 2. Chúng tôi đưa đón con một ngày là đi về là 4 chuyến. Đấy, một ngày đi về là 4 vòng. Mà trạm thu phí chỉ giảm 50% là xe chính chủ, 30% là xe không chính chủ.
Mà là cái đường dân sinh của xóm chúng tôi ở đâu.
Bao nhiêu năm nay, một ngày bao nhiêu tiền?
Nhân với 4 vòng, đấy, nhân với một tháng, nhân với 28 năm thì nó như thế nào?
Có cái kế hoạch hỗ trợ cho người dân chúng tôi đi lại cho nó thuận tiện.
Chứ không thể là chúng tôi đi có từ ở kia xuống đây có 700 mét.
Mà lại bắt chúng tôi là phải mua vé 100% là 35.000.
Lượt đi lượt về là 70.000.
Trước tình hình trên, lãnh đạo công ty trách nhiệm hữu hạn BOT quốc lộ 6 Hòa Lạc Hòa Bình.
Đã có trao đổi nhanh với người dân nhưng sự việc vẫn chưa được giải quyết.
Trong thời gian đang chờ tất cả những cái xe mà đã được giảm giá thì là đã giảm giá rồi.
Có những cái xe nào mà trong không có diện.
Theo quy định của Bộ Giao thông Vận tải và Tổng cục Đường bộ Việt Nam thì vẫn phải thu phí bình thường.
Trong thời gian vừa rồi có những ý kiến của kiến nghị của người dân.
Trong 3 ngày hôm qua thì chúng tôi cũng đã truyền tải với trách nhiệm của người trạm trưởng.
Đã truyền tải đến cho các lãnh đạo cấp trên và bây giờ đang lộ trình.
Đang quy trình để làm cái thủ tục gọi là để đáp ứng, giải quyết những cái kiến nghị của người dân xung quanh đây.
Trước đó, ngày 25 tháng 4, Bộ Giao thông Vận tải cho phép công ty trách nhiệm hữu hạn BOT Quốc lộ 6 Hòa Lạc Hòa Bình.
Tại trạm km 17 + 100 đường Hòa Lạc Hòa Bình, thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ từ ngày 3 tháng 5 năm hai nghìn.
Với mức phí thấp nhất là 35.000 đồng, cao nhất là 180.000.
Đồng một lượt xe tùy loại xe ô tô. Người dân không đồng ý các phương án của trạm BOT nên xảy ra vụ việc trên.